Chiều nay, đồn biên phòng Lạc Cuối, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 3 vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển.
Ba kg cành lá khô nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó tại khu vực thuộc ấp Vĩnh Phú, xã Lạc Quế, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Tổ công tác của chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 13 đã phát hiện.
Một đối tượng đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Lợi dụng đêm tối, đối tượng bỏ lại bao tải hàng màu xanh rồi bỏ chạy về bên kia biên giới Campuchia tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong bao tải có 3 bọc ni lông màu đen trọng lượng khoảng 13 kg.
Chứa cảnh và lá khô nghi là cần sa.
Tổ công tác đã đưa toàn bộ tang vật về đồn biên phòng Lạc Quới để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.